Theo Bộ Y tế, đến nay thì dịch bệnh COVID-19 cơ bản đang được kiểm soát trên cả nước.
Số mắc mới có xu hướng giảm tại hầu hết các tỉnh thành phố trong tuần qua.
Tuy nhiên, số trường hợp mắc tăng nhiều hơn ở nhóm chưa tiêm vaccine phòng bệnh.
Cụ thể, số ca mắc mới ở nhóm chưa tiêm vaccine trong tháng 3 ghi nhận 1,2 triệu ca.
Tăng khoảng 950 ca so với tháng 2, phổ biến ở nhóm trẻ dưới 12 tuổi.
Bên cạnh đó, có địa phương qua rà soát tiếp tục phát hiện còn hàng nghìn người.
Thuộc nhóm nguy cơ cao trên 65 tuổi kèm bệnh nền cũng chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đơn cử như tại thành phố Hồ Chí Minh, con số này là hơn
Hiện nay công tác rà soát và triển khai các biện pháp nhằm bảo vệ nhóm người này.
Vẫn đang được tiếp tục triển khai tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác.